Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin bắt giữ các đối tượng phạm tội ma túy.
Tin từ Điện Biên, đối tượng vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Giàng A Tú trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Vừa bị công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Vào sáng ngày 27 tháng 8 tại bản Sa Vua A, xã Phình Giàng, huyện Điện Biên Đông.
Tổ công tác của công an huyện Điện Biên Đông phối hợp với Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Đã bắt giữ Giàng A Tú đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ gồm 12 viên ma túy tổng hợp, một dao nhọn và nhiều vật chứng có liên quan.
Quá trình đấu tranh, Giàng A Tú đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Nhưng đã bị tổ công tác khống chế, bắt giữ, bảo đảm an toàn cho lực lượng tham gia.
Còn tại Lạng Sơn, lực lượng công an thành phố vừa bắt giữ đối tượng Bế Hồng Minh.
Sinh năm 1989.
Trú tại xã Hoành Đồng, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào trưa ngày 23 tháng 8, trong lúc làm nhiệm vụ tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Bế Hồng Minh khi đang trên đường đi giao ma túy cho khách.
Thu giữ trên người của đối tượng một vỏ bao thuốc lá.
Bên trong đựng túi ni lông có chứa 5 viên nén màu hồng và các chất tinh thể màu trắng.
Minh hẹn giao dịch với khách tại khách sạn Diamond với giá là 800.000 đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Minh.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ thêm 105 viên nén màu hồng và màu xanh.
Một túi ni lông có chứa các tinh thể màu trắng được giấu trong vỏ kẹo.
Một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Hải, 38 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Để điều tra hành vi trộm cắp tài sản.
Và điều đáng nói, đây là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp.
Đã từng có 4 tiền án về tội cướp.
Giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Vừa ra tù vào cuối năm 2021.
Đến nay thì tiếp tục gây án.
Mới đây, một ngôi chùa ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã bị các đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản.
Với số tiền trên 200 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở lúc nhà chùa đang thực hiện nghi lễ.
Thì các đối tượng đã đột nhập cậy cửa lẻn vào các phòng nghỉ của nhà chùa.
Lục xoát lấy trộm tài sản.
Sau một tuần khẩn trương vào cuộc xác minh điều tra.
Thủ phạm gây ra vụ trộm đã bị xa lưới.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Quang Hải.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trong vụ án trên, ngoài đối tượng Hải.
Còn có một đồng phạm tham gia hiện đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước.
Đang tiếp tục truy tìm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 4 chiếc xe máy.
Với tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Trước đó vào lúc rạng sáng ngày 15 tháng 8.
Trên địa bàn thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng.
Đã xảy ra hai vụ trộm cắp tài sản là bốn chiếc xe máy.
Chỉ trong vòng chưa đầy 72 giờ đồng hồ.
Vào ngày 18 tháng 8, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện.
Đã xác định thủ phạm gây án, bắt giữ đối tượng Hà Đình Toàn.
Và Phạm Xuân Hoài cùng chú tại tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 8.
Đã rủ nhau từ Bắc Giang lên Lạng Sơn.
Tìm tài sản sơ hở của người dân để trộm cắp.
Sau khi lấy trộm được 4 chiếc xe máy.
Thì Hòa và Toàn đã mang về Bắc Giang để tiêu thụ.
Tổng giá trị tài sản ước tính trên 100 triệu đồng.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Vừa phối hợp với thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phát hiện vụ trôn lấp trái phép chất thải.
Quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, tổ công tác phát hiện một xe ô tô.
Đang đổ chất thải tại một xưởng sản xuất.
Có địa chỉ tại ấp 5 xã Tân Long.
Địa điểm trên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường Trà Vinh.
Bãi trôn lấp rác diện tích khoảng 28.000 m hai.
Chứa rác sinh hoạt như xỉ than, cho bay, bã cà phê, bao bì.
Và số lượng lớn vỏ thùng phi đựng hóa chất.
Bao bì nhiễm dầu, thủy tinh.
Tràn xuống khu vực suối cầu ngay bên cạnh.
Và đáng chú ý là nguồn nước từ suối cầu này.
Chảy ra sông Bé.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Có khoảng 20 lao động, 10 xe tải.
Và xe đầu kéo loại lớn.
Làm việc thường xuyên tại xưởng trên.
Có diện tích khoảng 2 hectare.
Chia thành 5 khu chôn lấp chất thải như xỉ than, bông thủy tinh.
Bao bì nhiễm dầu.
Những chất thải này theo quy định.
Là phải được đưa về nhà máy xử lý chất thải.
Tại tỉnh Trà Vinh để xử lý.
Nhưng các đối tượng đã trở về đây trôn lấp trái phép.
Các đối tượng đã xây hàng rào cao.
Hai mét bao quanh xưởng trôn lấp chất thải.
Để qua mắt cơ quan chức năng.
Và hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Bộ Công an thụ lý điều tra.
Làm rõ theo quy định.
Thông tin về vụ việc.
Rừng bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Bị xâm hại trái phép xảy ra tại xã Cẩm Thịnh.
Huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Do Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Quản lý. Ngay sau khi tiếp nhận sự việc.
Các ngành chức năng Hà Tĩnh đã vào cuộc điều tra.
Xác minh làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Được biết, ngày 17 tháng 8.
Năm 2022, hạt kiểm lâm.
Huyện Cẩm Xuyên nhận được thông tin.
Về việc rừng tự nhiên ở khoảnh 4.
Tiểu khu 323.
Nằm trên địa bàn xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên.
Thuộc lâm phần do ban quản lý.
Khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ bị xâm hại.
Nên tiến hành kiểm tra.
Tiếp tục ngày 22 tháng 8.
Năm 2022, kiểm tra lần hai.
Thì phát hiện tại khoảnh 4.
Tiểu khu 325A có số lượng.
Lớn cây gỗ tự nhiên bị đốn hạ.
Có đường kính từ 17 đến 40 cm.
Chủ yếu là lành ngạch, châm, rẻ.

Chặt và theo cái quy định tại quy chuẩn 13459 của.
Thì bây giờ để xác định được khối lượng.
Của các cái gốc chặt này.
Thì phải tổ chức điều tra.
Lấy thể tích của các cây đối chứng.
Tức là các cây có.
Kích thước tương đương.
Với mỗi gốc cây ấy.
Thì phải xác định tối thiểu là.
Được 3 cây có kích thước tương đương.
Và lấy kích thước bình quân của ba cây ấy.
Để tính ra cái khối lượng.
Của gốc cây bị chặt.
Tại hiện trường, các cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Thống kê các cây bị đốn hạ.
Và tiến hành lập biên bản.
Phần lớn các cây bị đốn hạ nằm rải rác.
Xen kẽ trong diện tích hộ nhận khoán.
Điều đáng nói, phần lớn số cây này.
Nằm trong phần rừng sản xuất.
Diện tích 5,5 hectare.
Được nhà nước giao cho ông Nguyễn Văn Đức.
Hiện là cán bộ ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Bước đầu ông Đức thừa nhận có sai sót.
Và lơ là khi thuê người khai thác keo.
Và làm thực bì mà không giám sát chặt chẽ.
Dẫn đến việc một số cây gỗ rừng tự nhiên.
Bị đốn hạ.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên.
Thì trạm bảo vệ rừng cách hiện trường.
Xảy ra sự việc không xa.
Thế nhưng các cán bộ trạm bảo vệ rừng vẫn không hề hay biết.
Điều đó thể hiện sự quản lý.
Lỏng lẻo của đơn vị bảo vệ rừng.
Chức năng với đơn vị chủ rừng được giao quản lý rừng và đất lâm nghiệp thì để xảy ra trên lâm phần đơn vị quản.
Trách nhiệm trước hết là cái đơn vị trạm bảo vệ được giao quản lý trực tiếp. Tiếp theo đó là phòng quản lý bảo vệ rừng.
Tiếp đó là đồng chí phó giám đốc.
Phụ trách cái mảng lĩnh vực.
Tất nhiên với chức năng giám đốc.
Phụ trách chung của đơn vị.
Thì tôi là người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Theo quy định của luật.
Và chúng tôi sau khi có kết luận.
Có cơ quan chức năng.
Thì sai phạm đến đâu.
Tổ chức cá nhân thì sẽ đơn vị tiến hành xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc này.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản.
Giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Xuyên.
Và các cơ quan chức năng có liên quan.
Làm rõ, xác minh thông tin.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Các cá nhân, tổ chức có liên quan.
Thưa quý vị, Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Vừa phối hợp cùng phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phá chuyên án mua bán trái phép.
Chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn tỉnh và thu giữ gần 700 gam ma túy.
Cụ thể vào khoảng 12 h ngày 27 tháng 8.
Tại dốc cầu.
Quan Đế Miếu trên đường 3 tháng 2.
Đoạn thuộc phường 5 thành phố Vị Thanh.
Công an thành phố phối hợp cùng.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Nguyễn Thị Rấm, trú tại phường 4.
Thành phố Vị Thanh có hành vi tàng trữ.
trái phép chất ma túy tạm giữ.
Ba bịch ni lông tinh thể nghi là ma túy.

Hai điện thoại di động.
Khám xét chỗ ở, cơ quan công an tạm giữ thêm.
Bịch ni lông bên trong.
Có chứa tinh thể nghi là ma túy.
Cùng một số vật dụng liên quan như cân tiểu ly.
Các đoạn ống hút cùng hàng trăm bịch ni lông.
Bước đầu đối tượng khai nhận.
Số tinh thể có tổng cân nặng gần 700 gram.
Mà cơ quan công an thu giữ là ma túy đá.
Do đối tượng mua về để bán lại kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đang bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng lại tiếp tục gây án.
Lê Thành Nhân chú tại xã Tân Phong.
Huyện Thạnh Phú.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú.
Tỉnh Bến Tre khởi tố và bắt tạm giam.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ vụ án.
Trước đây Lê Thành Nhân.
Có cho một người trú cùng xã Tân Phong.
Mượn một số tiền.
đến ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Nhân đến đòi lại tiền.
Nhưng người này chưa chịu trả.
Nên giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Nhân trở về nhà lấy dao tự chế.
Rồi tiếp tục quay lại tìm.
Và dùng dao chém nạn nhân nhiều nhát.
Gây đứt cổ tay phải.
Và đứt một ngón tay út.
Sau khi gây án, Nhân đã đến công an xã Tân Phong.
Để tự thú và giao nộp hung khí.
Được biết vào tháng 4.
Nhân đã có hành vi dùng dao chém người khác bị thương.
Cơ quan công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can về tội.
Cố ý gây thương tích và áp dụng biện pháp.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng nay đối tượng lại tiếp tục phạm tội.
Vào đêm ngày 27 và dạng sáng ngày 28 tháng 8.
Phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát hình sự.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an các quận huyện thị xã.
Các tổ công tác 141 công an thành phố Hà Nội.
Đã đồng loạt triển khai phương án.
Chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Quá trình làm nhiệm vụ, các tổ công tác đặc biệt.
Đã hóa trang kịp thời dừng xe kiểm tra.
Lập biên bản tạm giữ 22 xe máy.
Và 30 quái xế.
Bàn giao cho công an các quận Hoàn Kiếm.
Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ngoài việc tăng cường lực lượng cảnh sát 141.
Hóa trang mật phục phối hợp với các chốt công khai.
Tại cửa ngõ thủ đô, đơn vị đã tổ chức.
Tuần tra chặn bắt khi phát hiện các đối tượng.
Nghi vấn, không để tụ tập thành nhóm.
Gây mất an ninh trật tự.
Kế hoạch duy trì xuyên suốt, đặc biệt là trước.
Trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 sắp tới.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa mật phục bắt quả tăng Lê Quốc Dũng.
Trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Khi đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
trước đó vào khoảng bốn giờ sáng ngày hai mươi sáu tháng bốn
Trên đường Châu Long thuộc khóm Châu Long.
Sáu, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Lê Quốc Dũng đã bị bắt quả tang khi đang sử dụng.
Xe mô tô vận chuyển 1.000 bao thuốc lá ngoại.
Nhập lậu các loại. Từ lời khai của Dũng.
Tổ công tác đã phối hợp cùng công an huyện Châu Phú.
Mời Phan Văn Bổ chú tại huyện Châu Phú.
làm việc. Tại cơ quan công an.
Bổ thừa nhận đã thuê Dũng vận chuyển.
Số thuốc lá lậu giao cho các tiệm tạp hóa.
Trên địa bàn huyện Châu Phú. Hiện.
Tổ công tác tiến hành bàn giao hai đối tượng.
Cùng phương tiện và tăng vật cho công an.
thành phố Châu Đốc tiếp tục xác minh xử lý.
Theo thẩm quyền. Được biết, Dũng đã từng.
Bị xử phạt vi phạm hành chính cũng về.
Hành vi vận chuyển hàng cấm vào năm hai nghìn.
Phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã kịp thời phát hiện và thu giữ.
Một số lượng lớn bánh kẹo.
Phục vụ cho dịp Tết Trung thu do nước.
ngoài sản xuất và đây đều là.
Những sản phẩm ba không đó là.
Không hóa đơn chứng từ, không rõ.
nguồn gốc xuất xứ và không được.
Bất kỳ cơ quan chức năng nào tại Việt Nam.
Kiểm định chất lượng và tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ về mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Phóng viên antv đã có ghi nhận.
Bất ngờ kiểm tra.
Một điểm kinh doanh tại đường Đồng Tiến.
Xã La Phù, huyện Hoài Đức, cơ quan chức năng.
Phát hiện hàng trăm thùng bánh kẹo gồm.
9 chủng loại khác nhau. Tất cả đều.
Có đặc điểm chung là do nước ngoài sản xuất.
Có nhãn mác bằng chữ nước ngoài.
Nhưng lại không có tem nhãn phụ bằng.
Tiếng Việt theo quy định. Nhiều loại.
Bánh kẹo trong lô hàng này được giao.
Bán tràn lan trên các mạng xã hội.
Nhất là trong thời điểm Tết Trung thu.
đang đến gần. Tại cơ sở kinh doanh.
Thì số lượng.
Kiểm đếm, kiểm tra thực tế.
Đoàn kiểm tra đã lập và số lượng.
Được xác định khoảng 500 thùng.
Là bánh kẹo.
Các loại. Và do.
Nước ngoài sản xuất chủ.
Chưa là có mặt để làm việc.
Và chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan.
Nhiều loại vẫn chưa được kiểm định.
Của cơ quan chức năng thậm chí là chưa có.
Hóa đơn chứng từ được nhập khẩu.
Từ nước ngoài đưa về tới Việt Nam.
Và nếu không được cơ quan chức năng.
Phát hiện thì những bánh này sẽ được đưa.
Ra thị trường tiêu thụ vào dịp này.
Điều đó ảnh hưởng rất lớn đến.
Sức khỏe người tiêu dùng cũng như là.
Ảnh hưởng đến thị trường trong nước.
Tiếp tục kiểm tra tại điểm tập kết.
Hàng hóa của một cửa hàng tại thị trấn.
Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm bánh trung thu.
Mini do nước ngoài sản xuất.
Chủ hàng cho biết thấy mặt hàng này.
Bán chạy nên đã nhập về.
Dù không có bất cứ hóa đơn chứng từ gì.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát môi trường.
Cũng phát hiện một chiếc xe tải đang dừng đỗ.
Bốc xếp hàng tại thị trấn Xuân Mai.
Trên thùng xe có gần ba.
Chiếc bánh trung thu do nước ngoài sản xuất.
Và cũng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc. Đối tượng đã buôn bán cái mặt hàng này để phục vụ Tết Trung thu để tiền nhận hàng vào ban đêm. Thứ hai là ban ngày thì chỉ giao hàng khi khách có nhu cầu đến mua, thường xuyên đóng cửa.
trước tình trạng số lượng lớn
Biệt là bánh kẹo trong dịp Tết Trung thu, chúng ta phải để ý đến cái nguồn gốc xuất xứ và kiểm định chất lượng của thực phẩm. Trước tình trạng số lượng lớn bánh kẹo trung thu trôi nổi được phát hiện.
Và thu giữ.
Mới đây, thanh tra.
Bộ Y tế đã có văn bản về việc tăng cường.
Công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả trong dịp Tết Trung thu.
Đề nghị các địa phương tăng cường giám sát.
Chủ động kiểm nghiệm an toàn thực phẩm.
Xác định sản phẩm thực phẩm.
Phục vụ Tết Trung thu không đảm bảo an toàn.
Thực hiện truy xuất nguồn gốc.
Xử lý nghiêm triệt để theo đúng quy định.
Thưa quý vị, cho đến trưa nay.
Vụ cháy xảy ra tại.
Hai cửa hàng kinh doanh camera và xe máy.
Nằm trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Ở phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Tỉnh Bình Dương đã được dập tắt.
Và cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo ghi nhận, một cửa hàng.
Kinh doanh camera cùng tài sản bên trong.
Bị thiêu dụi hoàn toàn.
Cửa hàng kinh doanh xe máy bị cháy một phần.
Hàng chục chiếc xe máy bị lửa thiêu dụi.
Chỉ còn trơ khung sắt.
Và rất may là không có ai bị thương trong vụ cháy này.
Trước đó vào dạng sáng cùng ngày, lửa bất ngờ.
Bùng phát dữ dội rồi bao trùm hai cửa hàng kinh.
hai cửa hàng kinh doanh này
Bất thành. Nhưng sau đó.
Ngay sau đó thì lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Thuộc công an thành phố Thuận An đã có mặt.
Tại hiện trường để khống chế ngọn lửa.
Không cho tiếp tục cháy lan. Sau thời gian ngắn.
Ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê.
Tuy nhiên, theo thống kê sơ bộ.
Thì tài sản bị cháy là ước tính.
Lên tới hàng tỷ đồng.